Chuyển sang phần tin quốc tế, một vụ xả súng đẫm máu đã xảy ra tại thành phố Sacramento.
Tiểu bang California của Mỹ đã khiến cho 5 người thiệt mạng.
Bao gồm cả nghi phạm và ba đứa trẻ, tất cả đều dưới 15 tuổi.
Cảnh sát thành phố Sacramento xác nhận vụ xả súng xảy ra gần một nhà thờ của thành phố.
Vào lúc 17 h 30 phút ngày 28 tháng 2 theo giờ địa phương.
Nghi phạm sau khi sát hại ba đứa con của mình và nổ súng vào một người khác cũng đã tự sát.
Nạn nhân thứ năm trong vụ việc này chưa xác định được danh tính.
Cảnh sát đang điều tra cũng như là động cơ của vụ việc nhưng loại trừ khả năng liên quan đến khủng bố.
Họ cho rằng nguyên nhân có thể xuất phát từ mâu thuẫn gia đình.